Tại Hà Nội, Ban Thường vụ Hội Người mù thành phố Hà Nội phối hợp với Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Vừa tổ chức hội nghị chuyên đề quán triệt một số nội dung trọng tâm nhằm đẩy mạnh việc học tập.
Và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Ngọ Duy Hiểu, Thành ủy viên, Phó trưởng đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội cho biết.
Chúng ta học tập và làm theo tình yêu thương con người, chăm lo cho nhân dân của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Làm cho toàn bộ Đảng bộ chuyển biến nhận thức sâu sắc về rèn luyện đạo đức lối sống.
Có thái độ và thực tâm là công bộc của nhân dân, tự giác học tập và làm theo tấm gương đạo đức cao cả của người.
Nghiêm túc thực hành đạo đức công vụ, nêu cao vai trò tiên phong gương mẫu của người đứng đầu.
Tích cực phòng chống quan liêu, tham nhũng lãng phí và các biểu hiện tiêu cực.
Học tập và làm theo phong cách gần dân, sát dân, trọng dân của người.
Thường xuyên đi cơ sở, tiếp xúc lắng nghe, đối thoại, nắm bắt tâm tư, nguyện vọng của nhân dân.
Đặc biệt là đối với những người có hoàn cảnh đặc biệt, kịp thời giải quyết những bức xúc chính đáng của nhân dân.
Xây dựng hình ảnh người cán bộ, đảng viên, công chức, viên chức tận tụy, liêm khiết, gần dân, hết lòng hết sức phục vụ nhân dân.